Thông tin mới nhất về vụ đối tượng mang hung khí khống chế nhân viên ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank.
Chi nhánh Dĩnh Kế, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang, cướp đi hơn 1 tỷ đồng.
Công an tỉnh Bắc Giang cho biết sau một thời gian tích cực điều tra, đơn vị đã làm rõ và bắt giữ được đối tượng gây án.
Giờ ngày 26 tháng 1, một nam thanh niên đi xe máy đến phòng giao dịch Dĩnh Kế thuộc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi nhánh Bắc Giang 2, dùng một khẩu súng và một hộp bom đe dọa nhân viên ngân hàng lấy tiền trong két đưa cho hắn.
Sau khi lấy được tiền, đối tượng nhanh chóng lên xe máy tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Bắc Giang đã nhanh chóng triển khai lực lượng vào cuộc điều tra.
Bước đầu xác định tên cướp đã cướp đi 1,1 tỷ đồng.
Chúng tôi tập trung chỉ đạo quyết liệt tất cả lực lượng công an toàn tỉnh, đặc biệt các phòng nghiệp vụ như phòng hình sự, phòng kỹ thuật hình sự và công an thành phố và các lực lượng BA71 phối kết hợp tập trung cao độ để điều tra, xác minh.
Với tinh thần đó, thì trong thời gian khoảng 20 tiếng chúng tôi cũng đã xác định được đối tượng.
Và cho đến ngày 28 tháng 1 thì chúng tôi đã bắt được đối tượng.
Vừa này đã thu hồi được hơn 1 tỷ tiền tang vật.
Với nỗ lực điều tra truy xét, chưa đầy một ngày.
Sau khi vụ cướp xảy ra, trưa ngày 27 tháng 1.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã triệu tập hai vợ chồng Nguyễn Đức Minh.
sinh năm 1983, quê tại Đồng Sơn, Yên Dũng.
Và vợ là Hoàng Thị Vân Anh, sinh năm 1985.
Quê ở Phi Mô, Lạng Giang, thuê nhà tại Thọ Sương, thành phố Bắc Giang.
Tuy nhiên, hai vợ chồng đối tượng không thừa nhận có liên quan đến vụ cướp.
Đêm cùng ngày, các trinh sát phát hiện chiếc xe máy của đối tượng có cùng đặc điểm nhận dạng.
Như chiếc xe đối tượng cướp sử dụng.
Sau đó, lực lượng công an yêu cầu kiểm tra nhà.
Thấy một số đồ dùng như băng dính trùng khớp với băng dính ở quả mìn. Khi khám nghiệm thì thấy rằng là rất khó khăn. Đối tượng bịt mặt, đeo khẩu trang, thế và vào sử dụng súng khống chế, hoàn toàn không nói mà chỉ đưa một tờ giấy ghi vào là nếu không đưa.
Tiền này sẽ bắn và khống chế toàn bộ 4 nhân viên của ngân hàng. Thế và ngân hàng các cô nhân viên ngân hàng phải bỏ tiền để đưa vào trong cái ba lô cho đối tượng. Trước cái tình hình trên thì đối tượng cũng không để lại một cái dấu vết gì cả. Tiếp tục đấu tranh, đến 10 giờ ngày 28 tháng 1, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Từ lời khai, cơ quan điều tra đã thu 340 triệu đồng tiền tang vật đối tượng giấu trong cốp xe ô tô.
Triệu đồng đối tượng trôn giấu tại vườn nhà mẹ vợ và chiếc biển số trùng khớp với xe gây án.
Cơ quan điều tra đã thu được khẩu súng bắn bi của đối tượng dùng để gây án.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc này trong những bản tin sau.